Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua 7 tháng 4, một hang ổ sản xuất loại ma túy mới trên địa bàn tỉnh Đà Nẵng, thành phố Đà Nẵng đã bị triệt phá.
Trước đó, tại địa bàn phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, Ngô Văn Sang, 31 tuổi, bị bắt quả tang đang gửi 2 kg thảo mộc khô tẩm chất ma túy cho một người mua ở thành phố Huế, Thừa Thiên Huế với giá 3 triệu đồng.
Tăng vật thu giữ gồm 2 kg thảo mộc khô, một ô tô, hai điện thoại di động. Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp nơi Sang tạm trú, lực lượng chức năng thu giữ thêm hơn 28 kg thảo mộc khô và nhiều chất bột các loại, gần 5 lít tinh dầu và hóa chất cùng nhiều trang thiết bị dụng cụ khác.
Bước đầu Sang khai nhận dùng các nguyên liệu này để sản xuất thảo mộc có tẩm tinh dầu và ma túy bán kiếm lời.
Ma túy còn được ngụy trang trong những bao bì lạ bắt mắt với hình thức liên tục.
Được thay đổi. Đây là thủ đoạn hết sức tinh vi của tội phạm ma túy hiện nay. Phóng sự được thực hiện tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Gói bao bì bằng ni lông với màu sắc rất bắt mắt. Ở ngoài in chữ nước ngoài, hình ảnh trên bao bì làm người nhìn liên tưởng đến một thứ gì đó có thể dùng cho trẻ em. Và đây là chất bột có chứa trong những bao bì này.
Thì qua công tác giám định tại phòng kỹ thuật hình sự, xác định chất bột có trong các cái gói ni lông này.
Là chất ma túy loại MDMA và ketamin. Đây là các cái chất ma túy tổng hợp có cái tác dụng gây nghiện, kích thích thần kinh trung ương, gây ảo giác và làm mất cái khả năng tự chủ của con người, mất khả năng lao động, mất khả năng học tập và ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của con người về thể chất và tinh thần. Nếu như mà dùng quá liều thì sẽ dẫn đến tử vong.
Cuối tháng 3 vừa qua, đối tượng Nguyễn Trung Nghĩa, 24 tuổi, chú tỉnh Bình Phước, bị bắt giữ khi đang nhận một gói hàng từ một nhà xe. Trong gói hàng này có 30 gói nhựa nhỏ màu tím, bên trong chứa chất bột nghi là ma túy.
Qua giám định, cơ quan chức năng xác định đó đều là ma túy tổng hợp. Loại ma túy này dân chơi thường gọi là ma túy nước dâu.
Theo cơ quan công an, một gói này được đối tượng mua khoảng 2 triệu đồng, sau đó đưa về Nha Trang bán lại cho các đối tượng khác với giá khoảng 6 triệu đồng một.
Gói. Đối tượng cũng móc nối với các đối tượng và ở những cái quán bar vũ trường ở địa bàn thành phố Nha Trang để mà đưa loại ma túy từ thành phố Hồ Chí Minh ra Nha Trang tiêu thụ.
Khi qua công tác nắm tình hình các khu vui chơi ở trên địa bàn thành phố thì trinh sát địa bàn đã phát hiện đối tượng Nghĩa.
Và khi đối tượng ra đây thì thường thì sẽ thuê những khách sạn mini.
Ở trong vòng vài ngày thì đối tượng sẽ thay đổi phòng ở.
Để tránh sự theo dõi của cơ quan công an.
Thùng mới, rượu cũ, tội phạm ma túy đã sử dụng thủ đoạn này cho loại ma túy nước dâu vốn không xa lạ.
Thay vì những loại bao bì có in hình trái cây đã bị lực lượng công an lật tẩy, thì nay tội phạm ma túy tiếp tục tìm đến những loại bao bì mới khó phát hiện hơn.
Với vẻ ngoài giống như gói kẹo hay dầu gội đầu, ma túy trở nên dễ cất giấu và trà trộn khi lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Đây là chiêu trò thủ đoạn hết sức tinh vi của tội phạm ma túy hiện nay mà chúng ta cần cẩn trọng và cảnh giác cao hơn.
Hôm nay, Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đang đồng loạt kiểm tra 9 điểm kinh doanh của công ty cổ phần kinh doanh F88 trên địa bàn tỉnh này.
9 điểm kinh doanh của F88 ở Quảng Nam gồm thành phố Tam Kỳ 3 điểm, thị xã Điện Bàn 2 điểm.
Thành phố Hội An, huyện Duy Xuyên, huyện Núi Thành và huyện Thăng Bình, mỗi nơi một điểm.
Theo đó, lực lượng chức năng kiểm tra điểm kinh doanh của F88 trên đường Phan Châu Trinh, phường Hòa Hương, thành phố Tam Kỳ.
Thời gian qua, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cùng công an các đơn vị địa phương đã tổ chức kiểm tra nhiều điểm kinh doanh của F88 tại các tỉnh thành trên cả nước.
Lợi dụng đám đông nơi lễ hội để trà trộn, chen lấn rồi ra tay cướp giật.
Nguyễn Thị Cúc sinh năm 1970, chú tỉnh An Giang.
Đã bị khởi tố và tạm giam để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Cụ thể, lợi dụng có đông người dân vào tham quan một ngôi chùa ở xã Vị Bình, huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Nguyễn Thị Cúc cùng một số đối tượng đã trà trộn vào đoàn người, giả bộ chen lấn, xô đẩy rồi bất ngờ Cúc dùng tay giật sợi dây chuyền vàng của một người phụ nữ.
Chưa kịp tẩu thoát, Cúc đã bị lực lượng công an cùng người dân bắt quả tang.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết vừa thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối với Nguyễn Thị Hạnh, 31 tuổi, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ một cơ sở kinh doanh dịch vụ xông hơi massage đóng chân trên địa bàn thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch để điều tra về hành vi chứa mại dâm.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch đã phát hiện bắt quả tang một đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm tại cơ sở kinh doanh do Hạnh làm chủ.
Qua làm việc, nhân viên quản lý tại đây thừa nhận đã tổ chức chứa mại dâm theo yêu cầu của Hạnh.
Mỗi lần mua dâm khách phải trả 1 triệu đồng, người bán dâm được hưởng 83%, số tiền còn lại là chủ cơ sở hưởng.
Ngoài sổ ghi chép, cơ quan công an còn phát hiện thu giữ một số vật dụng khác có liên quan đến hoạt động mua bán dâm.
Tại cơ quan điều tra, Hạnh khai nhận đã chỉ đạo chứa mại dâm để tăng thêm thu nhập.
Ngoài việc bắt giữ khẩn cấp đối với Hạnh, hai nhân viên thuộc cơ sở kinh doanh trên cũng bị bắt giữ để điều tra.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại khu dân cư, công an thành phố Sóc Trăng phát hiện tại số nhà 29, khóm 1, phường 3, thành phố Sóc Trăng.
Đinh Gia Huấn sinh năm 1992 đang có hành vi chế tạo pháo nổ phát sáng.
Quá trình kiểm tra hành chính, lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ thành phẩm của thuốc pháo là 4,3 kg và 8 trái pháo đã hoàn thành cùng một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận đã chế tạo pháo nổ.
Từ tháng 1 năm 2023 đến nay đã chế tạo được khoảng 30 trái pháo có size 70 cm với mục đích là mang đi sử dụng.
Đến trưa nay 8 tháng 4, theo thống kê nhanh từ cơ quan chức năng, vụ cháy rừng trên thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng xảy ra vào chiều tối ngày 7 tháng 4, kéo dài 8 giờ đồng hồ, đã ảnh hưởng đến khoảng 10 hecta rừng.
Ghi nhận tại hiện trường rừng thông thuộc.
Tiểu khu 276A, lâm phần do Ban Quản lý rừng Lâm Viên quản lý, thuộc địa bàn phường 3, thành phố Đà Lạt. Các đám cháy lớn đã được khống chế, chỉ còn rải rác một số ngọn lửa bùng phát trở lại cục bộ tại vài vị trí.
Theo báo cáo nhanh từ Chi cục Kiểm lâm tỉnh Lâm Đồng, vụ cháy đã ảnh hưởng tới 10 hecta rừng.
Đối tượng là rừng thông tự nhiên lớn, cháy thảm cỏ lớn dưới tán rừng, không có thiệt hại về rừng.
Ngoài ra, nhiều lớp thực bì đã bị thiêu rụi.
Cây rừng nhỏ cũng bị cháy khô.
Sau khi xảy ra vụ cháy, lực lượng chức năng đã huy động khoảng 150 lượt người tham gia dập lửa.
Hiện nguyên nhân vụ cháy rừng vẫn chưa được xác định.
Lại xảy ra một vụ án mạng nghiêm trọng giữa những người ruột thịt trong cùng một gia đình.
Mà nguyên nhân cũng từ việc thiếu kiểm soát hành vi khi mà đã có hơi men trong người.
Cụ thể vào khoảng 22 h ngày 5 tháng 4 vừa qua, sau khi đi đám về, Tống Văn Tâm sinh năm 1983, trú tại ấp 5 xã Mỹ Hòa, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Phát hiện chiếc xe máy của mình mới mua bị Tống Phước Lộc là con ruột của Tâm tháo bỏ hết vỏ máy nên cả hai xảy ra cự cãi.
Do trong người có rượu không kiềm chế được bản thân, Tâm đã lấy một con dao tại giếng nước trong nhà rượt đuổi Lộc.
Khi chạy ra ngoài đường được khoảng 40 mét thì cả hai cùng dừng lại, Lộc quay lại xông về phía Tâm, còn Tâm chạy tới và cầm con dao chỉ thẳng trúng vào cổ Lộc.
Sau đó Lộc đã tử vong tại bệnh viện. Hiện công an huyện Tháp 10 đang tạm giữ hình sự Tống Văn Tâm để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 1,6 kg ma túy các loại.
Trước đó, Công an quận Lê Trân phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Quang Huy đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại khu vực trước cửa nhà số 180 Miếu Hai Xã, phường Dư Hàng Kênh, quận Lê Trân, thu giữ 9 gram ma túy loại methamphetamine và 1.860.000 đồng.
Tiến hành khám xét chỗ ở của Huy, thu giữ thêm gần 20 gram methamphetamine.
Đấu tranh mở rộng, cơ quan công an khám xét chỗ ở của Đồng Văn Dũng tại quận Ngô Quyền, thu giữ một bánh heroin, 1,2 kg ma túy tổng hợp.
Tổng lượng ma túy thu giữ của hai đối tượng là hơn 1,6 kg ma túy các loại.
Tại cơ quan điều tra, Đồng Văn Dũng và Nguyễn Quang Huy đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã cho biết đơn vị đã bắt giữ thành công hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Ngày 5 tháng 4 vừa qua, tại khu vực bản Nà Hin 2, xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện và bắt giữ Sọng A Dua và Hoàng Văn Hùng cùng trú tại xã Nà Nghịu, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, thu giữ tại chỗ 5 bánh heroin, một xe máy cùng một số vật chứng có liên quan khác.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng phát hiện và thu giữ thêm 400 viên hồng phiến và 471 triệu đồng tiền mặt.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên ở khu vực biên giới về để bán kiếm lời, đang trên đường đi thì bị phát hiện bắt giữ.
Dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt của gần 100 người chơi hụi số tiền hơn 30 tỷ đồng, đối tượng Nguyễn Thị Mỹ Linh, trú tại thị trấn Nam Phước, huyện Duy Xuyên, vừa bị công an tỉnh Quảng Nam tiến hành khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua điều tra xác định, từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 9 năm 2022.
Nguyễn Thị Mỹ Linh làm chủ cầm cái hụi, mở nhiều dây hụi trên địa bàn huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Với thỏa thuận mỗi dây hụi có 12 người chơi, theo đó người chơi nộp đủ 12 tháng.
Trên thực tế, có những dây hụi chỉ có từ 5 đến 8 người chơi, nhưng Linh vẫn nói dối là dây hụi có đủ 12 người để người chơi phải nộp đủ 12 tháng.
Có những giây, người chơi đóng đủ tiền của 12 tháng nhưng Linh vẫn không cho lấy hụi và yêu cầu người chơi phải tiếp tục góp tiền để chiếm đoạt, sau đó thì vỡ nợ.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thị Mỹ Linh đã chiếm đoạt của 96 người chơi số tiền hơn 30 tỷ đồng, sau đó bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang vừa tiến hành khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Hồ Kiều Tho.
Sinh năm 1983, trú tại huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó tại nhà của Nguyễn Thị Ngọc Dung sinh năm 1985, trú tại phường Long Châu, thị xã Tân Châu.
Chị Nguyễn Thị Thùy Linh đã gặp Hồ Kiều Tho. Trong lúc ngồi chơi nói chuyện, chị Linh đã chuyển tiền cho một vài người bạn bằng ứng dụng trên điện thoại.
Tho ngồi phía sau chị Linh nên nhìn thấy và biết được mật khẩu để vào ứng dụng.
Đến 19 giờ cùng ngày, khi đang tổ chức ăn nhậu, Tho đã mượn điện thoại của Linh để ra ngoài gọi điện cho người thân.
Rồi đăng nhập vào ứng dụng chuyển tiền để trộm 6 triệu 400 nghìn đồng chuyển vào tài khoản cho con ruột của Tho.
Tại cơ quan công an, Tho khai nhận do đam mê cờ bạc nên đã lấy trộm số tiền trên để đánh bạc.
Với hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc, 10 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai ra quyết định khởi tố để xử lý trước pháp luật.
Vào cuối tháng 3 năm 2023, Công an huyện Nhân Trạch phát hiện và bắt quả tang Nguyễn Thị Mẫn, 61 tuổi, trú tại xã Phước Khánh, huyện Nhân Trạch, tổ chức hai sòng đánh bài tứ sắc tại nhà riêng.
Cho 9 con bạc đều là nữ.
Cùng chú tại địa phương tham gia để thu tiền sâu.
Tăng vật thu giữ là hơn 43 triệu đồng, 12 bộ bài tứ sắc và một bìa các tông dùng để làm chiếu bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Long, tỉnh Vĩnh Long cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 4 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Với hình thức cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền, trước đó lực lượng công an phát hiện bên trong điện thoại của Phạm Ngọc Thuận sinh năm 1979 có nội dung cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền với nhiều con bạc khác trên địa bàn nên tiến hành xác minh và xác định các đối tượng gồm Phạm Tuấn Khanh, Nguyễn Văn Tân, Thái Cường cùng trú tại thành phố Vĩnh Long có tham gia cá cược bóng đá ăn thua bằng tiền. Tổng số tiền mà các đối tượng cá cược là trên 90 triệu đồng.
Sử dụng giấy phép lái xe ô tô giả mua trên mạng xã hội.
Một lái xe trú tại thành phố Hải Phòng đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Hải Dương phát hiện khi chạy quá tốc độ trên quốc lộ 5, địa phận xã Tuấn Việt, huyện Kim Thành.
Quá trình kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 15C 32040 vi phạm lỗi chạy quá tốc độ quy định, lái xe là Đinh Văn Linh sinh năm 1989 trú tại thành phố Hải Phòng, xuất trình một giấy phép lái xe ô tô hạng D do Sở Giao thông Vận tải Hải Phòng cấp.
Qua kiểm tra và đối chiếu dữ liệu, tổ công tác phát hiện giấy phép lái xe có dấu hiệu giả mạo. Tiến hành làm việc, lái xe Linh khai nhận sử dụng thông tin của bản thân để mua giấy phép lái xe giả qua mạng xã hội Facebook với giá 4 triệu đồng, mục đích sử dụng để điều khiển xe và khi cần sẽ xuất trình để tránh việc bị lực lượng chức năng xử phạt vì không có giấy phép lái xe.
Trạm kiểm soát giao thông ngã Ba Hàng đã lập biên bản vụ việc, bàn giao Linh cùng tăng vật và phương tiện cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, thông thường trên mỗi chiếc tàu ra khơi đánh bắt hải sản dài ngày thì đều được ngư dân trang bị từ 3 đến 4 bình ga để phục vụ việc nấu nướng trên biển.
Những bình ga này do không được bảo quản kiểm tra an toàn thường xuyên nên đã liên tiếp gây họa cho tàu cá và ngư dân.
Nhiều ngư dân đang ví việc mang bình ga lên tàu cá thì không khác nào như là đưa bom lên tàu, phản ánh trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Hàng năm, trên địa bàn Quảng Ngãi đã có rất nhiều vụ cháy trên tàu cá đang neo đậu hay đang đánh bắt hải sản, gây thiệt hại về người và tài sản.
Thế nhưng qua kiểm tra một số tàu cá hoạt động tại cảng cá ở xã Tịnh Kỳ, thành phố Quảng Ngãi.
Thì lại có nhiều tàu cá không trang thiết bị chữa cháy.
Các chủ tàu đều biện hộ cho lý do việc không trang bị bình chữa cháy.
Quá trình đi biển rồi để rồi nó lâu, rồi nó gãy cái cò, rồi nhiều cái mình cũng phải đem mình bỏ.
Nó chết là em mình dục chứ. Chứ còn nó để làm gì đâu, để nó chết nó đất chân xuống ghe mà. Đất xuống ghe cọc gì đây chứ đâu mà nó chết nó rỉ.
Các chuyến tàu khai thác xa bờ, ngư dân thường sử dụng 4 đến 6 bình ga.
Loại 12 kg để nấu ăn.
Mặc dù sử dụng nhiên liệu dễ cháy nổ, nhưng ngư dân chưa quan tâm đến việc đảm bảo an toàn.
Tại khu vực tàu cá Quảng Ngãi, hầu hết các tàu cá đang neo đậu đều sử dụng bình ga để nấu nướng.
Các bình ga để lộ thiên, tiếp xúc trực tiếp với ánh sáng.
Bếp và bình ga không được bố trí hợp lý, chưa cách ly với khu vực máy tàu.
Nhiều tàu thuyền không trang bị bình cứu hỏa.
Một số bình ga còn bị hoen dỉ, ống dẫn ga bị cũ nứt, dễ rò rỉ.
Có rất nhiều nguyên nhân gây ra cháy nổ, nhưng phần lớn là do ngư dân thiếu cẩn trọng trong quá trình nấu nướng.
Khi một cái bình ga không đảm bảo đem ra biển gặp muối, ngày đêm phơi nắng như thế.
Thì nó sẽ nhanh bị rỉ hơn.
Khi bị rỉ mà gặp cái bình ga không có đảm bảo về chất lượng thì nó sẽ nguy hiểm cháy nổ rất cao.
Để đảm bảo an toàn cho người và tài sản, cơ quan chức năng liên tục khuyến cáo và tuyên truyền đến ngư dân.
Cần phải nâng cao ý thức trong công tác phòng chống cháy nổ trên tàu.
Đặc biệt các chủ tàu cần trang bị trên tàu đầy đủ phương tiện chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thường xuyên kiểm tra hệ thống điện, quản lý chặt chẽ nguồn lửa, nguồn nhiệt, thiết bị sinh lửa, sinh nhiệt trên tàu.
Tuy nhiên, sự bất cẩn, chủ quan, coi thường của không ít ngư dân chính là hiểm họa bom ga trên tàu cá.